Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo đổi mới phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã và Liên minh hợp tác xã đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 13 về tiếp tục đổi mới phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trong lĩnh vực phi nông nghiệp.
Dự và phát biểu có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cùng dự có các bộ ban ngành trung ương, một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Qua 15 năm thực hiện nghị quyết 13, kinh tế tập thể đã phát triển đa dạng trên các lĩnh vực.
Cả nước có gần 9 hợp tác xã phi nông nghiệp với trên 3 triệu thành viên và tổng tài sản trị giá gần 160.000 tỷ đồng.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng bên cạnh những thành tựu đã đạt được qua 15 năm thực hiện nghị quyết 13.
Thì kinh tế tập thể phi nông nghiệp vẫn bộc lộ một số khó khăn hạn chế.
Phó Thủ tướng đề nghị xem lại trong luật đất đai đã có nội dung miễn giảm tiền thuê đất của hợp tác xã chưa?
Việc định hướng sửa luật hợp tác xã 2012 tới đây sẽ sửa những nội dung gì?
Trách nhiệm của thành viên hợp tác xã và liên minh hợp tác xã như thế nào trong luật?
Các bộ ngành đánh giá lại các chính sách tín dụng, đất đai, khoa học công nghệ tại sao chưa đi vào cuộc sống và có hiệu quả.
Tiếp tục nâng cao vai trò quản lý của nhà nước, phát huy vai trò của Đảng.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đoàn thể trong phát triển kinh tế tập thể trong lĩnh vực phi nông nghiệp.